Vâng, thông tin về cô gái tự xưng có điểm thi IELTS 9.0 được đăng tải trên mạng xã hội những ngày qua đã khiến nhiều người bày tỏ sự ngưỡng mộ và hết lời khen ngợi.
Tuy nhiên thì chỉ sau một thời gian ngắn, chủ nhân thực sự của bảng điểm đáng ngưỡng mộ đó đã lên tiếng và tố nữ sinh giả mạo.
Vâng, đây không phải là lần đầu tiên trên mạng xã hội xuất hiện những thông tin thất thiệt.
Rất nhiều cá nhân và doanh nghiệp đã bị thiệt hại do tin giả lan truyền trên mạng xã hội.
Nhưng trên thực tế thì việc xử lý của ngành chức năng đối với vấn đề này không hề dễ dàng.
Vâng, và nội dung chi tiết sẽ có trong phần sau của chương trình.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh và cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối tượng Siêu Qua.
Chú xã Ia Drang, huyện Chư Pứ để điều tra về hành vi.
Giết người. Trước đó tối ngày 30 tháng 5, trên đường đi chơi, Siêu Qua gặp anh Ksor Kiok, chú cùng thôn.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng về nhà lấy kéo quay lại đâm nhiều nhát khiến Kiosk tử vong, rồi kéo xác nạn nhân đẩy xuống mương nước.
Liên quan đến hành vi giết người, Trần Ngọc Phi, chú huyện Krong Pak đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo cáo trạng, anh Dương Thành Đức, chú cùng xã không nhường mình mua gỗ nên Phi và anh Đức xảy ra mâu thuẫn.
Sẵn hung khí trên tay, Phi đã chém một nhát vào vùng đầu của anh Đức khiến nạn nhân mang tỷ lệ thương tật 70%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Ngọc Phi 12 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia, công an thành phố Lào Cai đã phối hợp đấu tranh triệt phá thành công.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ gồm Dương Thành Nam, Đinh Văn Hưng cùng chú tỉnh Thái Nguyên, Lý Xuân Hòa chú tỉnh Lào Cai.
Viên ma túy hồng phiến.
Hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan đã bị thu giữ.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Vương Văn Khải, trú tại phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Từ tháng 5 năm 2020, Khải sử dụng tài khoản đăng ký trên website momen.vn để cho người khác vay tiền dưới dạng tín chấp.
Lãi suất giao động từ 73.
đến 730% một năm.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, đối tượng đã thực hiện hơn 200 hợp đồng cho vay với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam Hồ Văn Cảnh và Đặng Trần Văn Thông.
trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong chưa đầy một tháng, hai đối tượng này đã gây ra 14 vụ trộm xe máy.
Tổng giá trị số tăng vật trộm cắp.
Lên tới hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị khán giả, đối với.

vụ việc một nữ thí sinh trẻ tuổi nhất việt nam đạt điểm tuyệt đối ielts chín một lần nữa đã khiến cộng đồng mạng dậy sóng
Mới đây, mạng xã hội dậy sóng bởi thông tin một nữ thí sinh trẻ tuổi nhất Việt Nam đạt điểm tuyệt đối 9.0 trong kỳ thi tiếng Anh IELTS.
Một thành tích đáng nể hay được gọi là kỳ tích bởi số người đạt được thành tích này tại Việt Nam.
Chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Nhưng sự thực lại không phải như vậy.
Thông tin thành tích và bảng điểm thi được fanpage của một trung tâm luyện thi tiếng Anh có văn phòng tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và trang Facebook cá nhân của nữ sinh 20 tuổi đăng tải đã bị cư dân mạng lật tẩy là thông tin sai, bởi bảng điểm này là của một người khác.
Và nhiều câu hỏi hay sự nghi vấn được cư dân mạng đặt ra cần lời giải đáp.
Và không ai có thể xác định được hết những hệ lụy mà thông tin sai này có thể tác động tới mọi người ra sao.
Chắc lại tung tin sai để gây sốc, thu hút sự quan tâm đây mà.
Mới hôm qua còn về chia sẻ với con gái về tấm gương này, giờ không biết nói sao nữa.
Giờ người ta không từ bỏ hình thức nào để thu hút sự chú ý, nhưng hệ lụy từ việc này là.

Việc lợi dụng quảng cáo bán thực phẩm chức năng để mua bán hàng giả.
Bây giờ thành tích học tập cũng giả nữa sao?
Phải xử lý thật nghiêm hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng IELTS là hệ thống kiểm tra ngôn ngữ tiếng Anh quốc tế, từ lâu đã được xem là một chứng chỉ quyền lực.
Mở ra nhiều cánh cửa cơ hội trong việc học tập, xét tuyển hay tìm kiếm việc làm.
Với những người luyện thi IELTS, để đạt được mức điểm cao tuyệt đối 9.0 là rất khó.
Ngay cả với người bản xứ.
Liệu rằng việc đăng tải thông tin sai là do nhầm lẫn hay một chiêu trò quảng cáo thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng?
Đã có rất nhiều quan điểm của cư dân mạng được đưa ra để bàn luận xung quanh vấn đề này.
Không ít người lên án hành vi đăng tải thông tin sai từ phía trung tâm luyện thi tiếng Anh và cá nhân nữ sinh trong vụ việc.
Mọi thông tin đăng tải lên Facebook phải chính xác.
Không thể nói không kiểm chứng rồi tùy tiện đăng tải lên như thế được.
Hy vọng đây sẽ là bài học cho các bạn trẻ.
Khi đăng tải thông tin lên mạng xã hội. Mọi sai lầm đều phải trả giá.
Đăng tin sai phải xin lỗi và chịu xử lý thôi.
Cần làm rõ có hay không việc trung tâm luyện thi tiếng Anh kia cố tình đưa thông tin sai sự thật để lừa dối học viên.
Ngay khi vụ việc được cư dân mạng phơi bày và chia sẻ rộng khắp cộng đồng mạng.
Từ phía trung tâm luyện thi tiếng Anh và cá nhân nữ sinh trong vụ việc đã đăng tải lời xin lỗi tới cộng đồng mạng.
Tối ngày 1 tháng 6, nữ sinh đã viết lời xin lỗi lên trang cá nhân.
Nữ sinh thừa nhận bảng điểm IELTS đạt 9.0 điểm là giả.
Em xin gửi lời xin lỗi chân thành đến các cơ quan báo chí, cộng đồng mạng xã hội, tất cả mọi người.
Vì đã cung cấp các thông tin sai sự thật, từ đó gây nên những tác động xấu đến xã hội, đến mọi người.
Bạn nghĩ sao về việc đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Còng Truyền hình Công an. Thưa quý vị và các bạn, vào đúng 9 giờ sáng ngày 1 tháng 6, đơn vị quản lý cao tốc Hà Nội Hải Phòng bắt đầu triển.
Khai thí điểm chỉ thu phí không dừng ETC toàn tuyến, không thu tiền mặt theo hình thức thủ công như trước đây.
Và đây là tuyến cao tốc đầu tiên được lựa chọn để triển khai thí điểm chỉ thu phí không dừng trong 113 tuyến cao tốc đã lắp đặt hệ thống thu phí không dừng trên cả nước. Bước đầu.
Nhiều chủ phương tiện đã tỏ ra khá là đồng thuận với nhà cung cấp dịch vụ, tuy nhiên vẫn có không ít những trường hợp từ chối dán thẻ.
Và cùng với đó là những băn khoăn về thông tin sẽ xử phạt đối với các trường hợp người dân không dán vé, không dán thẻ thu phí không dừng.
Tấm bảng này đã được thay đi thay lại nhiều lần với nhiều mốc thời gian cụ thể để rồi lại lỡ hẹn. Thế nhưng lần này thì khác.
Sau nhiều lần lỡ hẹn thì cuối cùng tháng 6 này, cao tốc Hà Nội Hải Phòng đã chính thức thí điểm.
Chỉ thu phí không dừng toàn tuyến. Và theo những ghi nhận của chúng tôi thì trong những ngày đầu tiên áp dụng thí điểm chỉ thu phí không dừng toàn tuyến này.
Thì vẫn có một số những cái trục trặc xảy ra, đó là việc nhiều phương tiện vẫn chưa dán thẻ trên phương tiện của mình.
Hoặc là tài khoản giao thông vẫn chưa có đủ tiền để thanh toán cho những cái lộ trình di chuyển.
Cũng như là những cái trục trặc liên quan đến vấn đề nhận diện thẻ.
Và bên cạnh đa phần những cái khu vực trạm thu phí này đều áp dụng hình thức là thu phí không dừng.
Nhưng bên cạnh đó thì đơn vị trạm thu phí cũng đã bố trí hai làn để có thể xử lý sự cố.
Cũng như là hướng dẫn các phương tiện dán thẻ.
Cả 6 trạm thu phí trên toàn tuyến đều được bố trí các làn xử lý sự cố và có nhân viên túc trực liên tục.
Để nhanh chóng xử lý các tình huống đột xuất xảy ra tại các làn không dừng.
Theo thống kê ban đầu, chỉ trong 3 tiếng đồng hồ đầu tiên trong thời gian thí điểm.
Đã có tới khoảng 1.000 phương tiện chưa dán thẻ thu phí không dừng nhưng vẫn di chuyển vào tuyến cao tốc này.
Phía nhà cung cấp dịch vụ đã bố trí các khu vực dán thẻ cho người dân.
Tại các trạm và các tuyến đường dẫn vào cao tốc như tuyến vành đai ba.
Theo thống kê từ đơn vị cung cấp dịch vụ, trong 3 tiếng đầu tiên thí điểm.
Có hơn 7.000 xe dán thẻ ETC lưu thông trên tuyến.
Mươi xe chưa dán thẻ, số chưa dán thẻ sẽ vòng qua sau trạm để dán.
Trong đó, 65 tài xế từ chối dán, được hướng dẫn ra khỏi cao tốc bằng đường gom.
Còn lại, đa phần phương tiện đều đồng thuận dán thẻ.
Vì thế cũng xuất hiện nhiều hàng dài phương tiện dừng chờ dán thẻ ở dọc tuyến này.
Dán thì tôi có suy nghĩ là có cái sự bất tiện hay là một cái sự cái gì đó.
Cái dịch vụ nó chưa hoàn hảo.
Nhưng mà thực sự tôi đến đây thực sự tôi bất ngờ.
Và tôi cũng có đi qua trạm thì cũng không có vấn đề gì cả.
Như là những cái mà tôi, những cái thông tin tôi được biết trước đó.
Đồng thời bên cạnh là tôi được hưởng rất là nhiều những ưu đãi.
Cụ thể là tôi được hưởng một năm dịch vụ cứu hộ miễn phí.
Khi mà thu phí thủ công thì thứ nhất là có cái sự bất tiện.
Là chúng ta sẽ phải dừng chờ rất là lâu.
Và thực tế là nảy sinh ra rất là nhiều những cái vấn đề phức tạp.
Thông qua cái câu chuyện là thu phí thủ công.
Không còn cái cảnh chen lấn rồi là xô đẩy khi mà vào làn thu phí thủ công.
Thêm nữa là đối với một doanh nghiệp khi mà người ta quản lý bằng cái cách thu phí này.
Cũng rất là tiện.
Thứ nhất là mọi người có thể quản lý và danh sách tất cả các xe.
Cũng như là cũng có hóa đơn chứng từ thanh toán rất là tiện, quản lý rất là tiện.
Cái việc dán thẻ ETC như này rất là nhanh và rất là thuận tiện.
Thời gian chờ đợi chỉ mất khoảng 2 phút đồng hồ là đã hoàn thành xong thủ tục.
Và có thể lưu thông.
Và đây là lần đầu tiên mình dán thẻ và mình thấy nó rất là thuận tiện và nhanh. Không.
Không có gì phức tạp và rất đơn giản.
Khuyên mọi người nên dán, tất cả mọi người nên dán để phục vụ giao thông cho được nhanh và thuận tiện.
Theo thống kê từ đơn vị quản lý tuyến này, hiện tỷ lệ gián thẻ trên tuyến.
Hiện đã đạt mức hơn 70%, tăng 10% so với một tháng trước.
Và các cơ quan chức năng cũng kỳ vọng với việc nhanh chóng xử lý những sự cố phát sinh trước đây.
Cũng như tạo thuận lợi trong quá trình sử dụng hình thức thu phí mới này, số lượng phương tiện dán thẻ sẽ tăng nhanh qua các tháng. Công làm tốt công tác tuyên truyền để người dân thấy là cái công tác thu phí không dừng là mang lợi ích rất lớn.
số lượng phương tiện dán thẻ sẽ tăng nhanh qua các tháng
Làm điều kiện tốt nhất và đồng thời là cái việc thu phí không dừng sẽ được công khai minh bạch.
Trong cái thu phí để người dân thấy được là những cái đóng góp của người dân.
Đối với cái việc mà sử dụng phương tiện tham gia giao thông là mang lại lợi ích cho bản thân mình và cho đất nước.
Về cái tài khoản thì tất cả các cái tài khoản của ngân hàng thương mại.
Của các cá nhân, tức là của bà con nhân dân thì đã liên thông với các tài khoản của thu phí không dừng.
Cho nên là nó không có đọng tiền của bà con nhân dân.
Tức là khi chúng ta.
Có một cái lượng nhất định chảy vào tài khoản giao thông.
Và khi chúng ta không dùng đến về tham gia giao thông rừng.
Thì nó lại chảy về tài khoản thương mại cho cá nhân người sử dụng thẻ.
Cho nên cái việc này đã hoàn thành.
Thì tôi tin tưởng rằng tức là sau khi bắt đầu thực hiện.
Cái thu phí 100% trên quốc lộ 5 sẽ thành công.
Và sẽ đạt tức là 95 đến 100% trong 3-4 tháng đầu.
và cuối năm thì sẽ phải là một trăm linh
100%, cái đó là.
Nó không sẽ hạn chế tối đa về vấn đề xảy ra sự cố.
Hiện trong những ngày đầu thì tuyến này vẫn chưa áp dụng hình thức xử phạt.
Đối với các phương tiện không đáp ứng quy định thu phí theo hình thức mới như thông báo trước đây.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn băn khoăn về việc thời gian tới có nên phạt người sử dụng dịch vụ hay không.
Bởi xét cho cùng thì đây cũng chỉ là một hình thức thanh toán cho một dịch vụ thông thường.
Là quan hệ giữa nhà cung cấp dịch vụ và người sử dụng dịch vụ.
Vậy thì có nên sử dụng hình thức áp đặt hình thức thanh toán hay không?
Hiện tại thì cũng đã có chế tài là sẽ phạt là những cái người mà đã quy định là phải đăng ký là.
Dán thẻ VATC thì mới được đi qua các cái trạm đấy.
Thế thì bây giờ một là sẽ phạt người dân.
Thế ngược lại, nếu mà công ty cung cấp dịch vụ mà ETC mà do công ty.
Cái dịch vụ của công ty mà nó làm là dẫn đến là xe không đi qua được.
Thì cá nhân mình cũng sẽ đề nghị là cơ quan.
Nhà nước cũng sẽ có phải chế tài là cũng phải xử phạt đối với cả những doanh nghiệp.
Và cung cấp dịch vụ phí không dừng.
Đề nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam một số nội dung liên quan đến kiểm định xe ô tô.
trong đó có đề nghị miễn kiểm tra
Miễn kiểm tra an toàn kỹ thuật lần đầu đối với các phương tiện cơ giới đường bộ mới xuất xưởng.
Còn thời hạn bảo hành của nhà sản xuất.
Đây là một đề xuất hợp lý, khả thi và mang lại nhiều lợi ích cho cả xã hội.
Và đồng thời cũng đang nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ người dân và cả các doanh nghiệp vận tải.
Để giúp quý vị có thể hiểu rõ hơn về những đề xuất này cũng như là những lợi ích mà đề xuất mang lại.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay đồng chí Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông.
Trước hết thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho Góc nhìn chuyên gia.
Thưa Đại tá Nguyễn Quang Nhật, đối với đề xuất của Cục Cảnh sát Giao thông.
Về việc là miễn kiểm tra đăng kiểm đối với phương tiện mới xuất xưởng.
Cùng với đó là sẽ đa dạng hóa hình thức kiểm định bằng cách là sẽ giao kiểm định cho các cơ sở bảo hành.
Hoặc là cơ sở bảo dưỡng chính hãng có đủ điều kiện thay vì là chỉ các trung tâm đăng kiểm như hiện nay.
Thì đồng chí có quan điểm như thế nào?
Vâng, từ cái gốc đó là việc cái thực hiện cái chủ trương của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đó là lấy cái con người làm trung tâm.
Thì qua cái hoạt động quản lý cái phương tiện cũng như là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông ấy.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng nhận thấy có một số những cái thủ tục.
Có một số những cái công việc cần phải nghiên cứu để cắt giảm.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Và trong đó thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có cái đề nghị đối với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Một số cái việc ví dụ như là miễn cái đăng kiểm lần đầu đối với cả phương tiện ô tô mà sản xuất mới.
Hoặc là nhập khẩu mới.
Thế rồi là đa dạng hóa các cái trung tâm đăng kiểm và tận dụng cái cơ sở vật chất.
Của các cái hãng lớn, hãng ô tô mà đủ cái điều kiện.
Thế rồi là cái việc là tạo điều kiện cho người dân.
Ở các cái huyện đảo được đăng kiểm trước rồi mới tiến hành đăng ký sau.
Bởi vì Bộ Công an cũng đã thực hiện cái dịch vụ công cấp độ 3 và cấp độ 4.
Đã phân cấp cho công an cấp huyện được đăng ký ô tô, công an cấp xã thì được đăng ký mô tô và xe gắn máy.
Thế rồi thì chúng tôi cũng phối hợp với ngành đăng kiểm để có cái giải pháp xử lý tận gốc triệt để.
Các cái phương tiện cơi nới thành thùng, ngăn ngừa cái hoạt động quá tải, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
với cái việc này thì mục đích lớn nhất của chúng ta sẽ là mang lại lợi ích nhiều nhất cho người dân và doanh nghiệp đúng không ạ
Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn những lợi ích mà người dân và doanh nghiệp sẽ được hưởng khi thực hiện đề xuất này là gì ạ?
Vâng, ví dụ như là đối với cả cái đề xuất là cái miễn cái đăng kiểm lần đầu cho cái phương tiện sản xuất mới ấy.
Thì chúng ta cũng có cái đối với cái việc này thì lãnh đạo Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như là các cái đơn vị liên quan trực thuộc hai bộ thì cũng đã vừa mới có cuộc họp cách đây 2 ngày.
Và cũng đã thống nhất được rất là nhiều cái việc liên quan đến cái ứng dụng khoa học công nghệ.
Thế rồi cái giảm thiểu các cái thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Và chúng tôi cũng đã nhìn nhận thấy là hiện tại ở Việt Nam thì đã áp dụng cái tiêu chuẩn châu Âu.
Đối với tiêu chuẩn về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường ấy, đối với cả cái phương tiện ô tô.
Vậy thì cái việc mà khi một cái.
Chiếc xe được sản xuất mới, được nhập khẩu mới thì nó đã đảm bảo những cái tiêu chuẩn về an toàn.
Kỹ thuật và bảo vệ môi trường cơ bản nhất định đạt cái tiêu chuẩn thì mới được đăng kiểm xuất xưởng.
Đăng kiểm cho nhập khẩu. Thế thì chúng ta từ cái việc đó thì hai bộ cũng đã thống nhất là cần.
Nghiên cứu để không thay đổi về mặt tiêu chuẩn quy chuẩn, tuy nhiên thì lại có thể là.
Thay đổi về phương thức và biện pháp để tiến hành, làm sao giảm thiểu được thủ tục, tạo điều kiện thuận.
Lợi cho người dân, ví dụ như là giữa đăng ký và đăng kiểm là phải gần lại với nhau để người dân.
Chỉ cần một lần đến kiểm định, đến khám xe và đăng ký được luôn. Thế rồi là có thể là đăng kiểm qua.
Qua xác xuất đối với cái lô sản xuất. Và đây cũng là một việc gắn cái trách nhiệm của cái đơn.
Vị sản xuất của hãng xe đối với cả sản phẩm của mình, đối với người tiêu dùng và đối với xã hội.
Như vậy là lợi ích thì đã rõ, nhưng cũng có những cái trường hợp là khi mà chủ xe họ mua xe mới thì.
Có những người là người ta thay đổi toàn bộ nội thất, hoặc là với xe tải chẳng hạn thì họ thay đổi.
Kích thước thành thùng chẳng hạn thì khi mà thực hiện đề xuất, nếu như thực hiện đề xuất là miễn.
Kiểm lần đầu đối với những xe mới xuất xưởng như vậy thì người ta cũng lo ngại là liệu rằng có an toàn.
Hay không thì đồng chí có bình luận như thế nào về vấn đề này? À không, cái vấn đề này thì nó được xem xét là như.
Thế này, bản thân mỗi cái xe phương tiện ấy, thì ở đây chúng ta phải thống nhất là bản thân mỗi phương tiện khi.
Được xuất xưởng, khi được đưa vào lưu thông thì nó đã đảm bảo những cái tiêu chuẩn về an toàn.
Thuật và bảo vệ môi trường rồi. Đấy, tức là về tiêu chuẩn không quy chuẩn là không thay đổi thì cái.
Việc mà ở đây không phải chỉ phương tiện đăng ký mới lần đầu đâu, còn có những cái phương.
Tiện mà cơi nới thành thùng, doanh nghiệp cũng sẵn sàng là mua những cái để những cái thành.
Thùng chuẩn để mỗi khi mà đến cái kỳ kiểm định thì lại lắp lắp vào vào phương tiện, thế rồi đi vào cơ.
Quan đăng kiểm. Đấy, thì cái việc này thì nó liên quan đến cái về về bản chất, nó liên quan đến cái trách nhiệm của.
Chủ xe đối với cả cái phương tiện của mình, đối với cả cái việc đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Bảo vệ môi trường của phương tiện khi mà lưu thông.
Thế thì chính vì vậy thì luật giao thông đường bộ thì cũng đã quy định cái trách nhiệm chủ xe.
Nhưng mà về giữa ngành công an và đặc biệt là cục cảnh sát giao thông cũng sẽ phối hợp với cục đăng kiểm.
Việt Nam để nghiên cứu có những cái tham mưu đề xuất ràng buộc cái trách nhiệm của chủ xe và ngăn chặn cái.
Hiện tượng này không chỉ đối với xe mới mà tất cả các loại xe trong các cái kỳ đăng kiểm nếu như mà.
Anh quá trình lưu thông, quá trình không đảm bảo cái điều kiện về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi.
Trường thay đổi.
Kết cấu thì rồi làm ảnh hưởng đến cái an toàn kỹ thuật của phương tiện thì cũng.
Bị xử lý nghiêm. Vâng, rõ ràng là chúng ta cũng đã nghiên cứu và có những cơ chế để có thể là ràng.
Buộc đối với chủ xe, trách nhiệm của chủ xe, bởi vì nó cũng liên quan trực tiếp đến chính sự an toàn.
Của họ đúng không ạ? Vâng, thưa đồng chí, trước đây khi mà chúng ta hiện nay khi mà chúng ta thực hiện.
Việc kiểm tra an toàn kỹ thuật thì cái xe được dán tem kiểm định cũng là một cái cơ sở rất là quan trọng.
Để cho lực lượng chức năng có thể là giám sát được đối với phương tiện đó có đảm bảo an toàn hay không.
Và chủ xe biết được là thời hạn đăng kiểm đến khi nào. Vậy thì nếu như chúng ta miễn đăng kiểm thì.
Việc này sẽ được giải quyết như thế nào ạ? Tôi nghĩ rằng đây là một cái tư duy nó có thể nói là tư.
Duy hơi hơi hơi hơi hơi cũ, thủ công. Bởi vì bây giờ ấy thì là với cái việc ứng dụng khoa học công nghệ thì chúng.
Ta hoàn toàn có thể cho phép là và cục cảnh sát giao thông thì cũng đã nghiên cứu để tiến tới.
Ứng dụng ngay cả cái đăng ký xe thì cũng là đăng ký điện tử qua cái hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dân cư để gắn kết, để làm sống.
Cái phương tiện, cái dữ liệu đó. Thế và một người có thể là chỉ cần là có cái.
Cái mã định danh rồi qua cái app VNeID đấy thì đã có thể là xác định được là anh ta có giấy.
Phép lái xe hay không, rồi là cái phương tiện mà điều khiển như thế này thì có đúng là được.
Đăng ký không, có đảm bảo về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường không? Vậy thì khi chúng ta.
Thì bản thân tin nhắn nó sẽ về chủ xe là xe đến hạn hết hạn đăng kiểm này và cần phải thực hiện đăng kiểm.
Có thể trước 1 tháng, 2 tháng hoặc là nhắc lại như thế nào đấy thì cái này là hoàn toàn công nghệ có thể cho phép chúng ta áp dụng được.
Vâng, như vậy là rõ ràng là việc số hóa là điều rất là cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Và chúng ta thì cũng đã có những cái phương án để có thể là giám sát và kiểm tra kiểm định rất là rõ ràng.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của Đại tá Nguyễn Quang Nghiệp trong chương trình ngày hôm nay.